Thay vì hỗ trợ 100% con giống, địa phương đã thực hiện phương án đối ứng.
Theo đó, mỗi hộ nghèo sẽ được cấp 9,5 triệu đồng, hộ cận nghèo là 8 triệu đồng để mua bò sinh sản. Chúng tôi đã đầu tư là mua bò cái sinh sản.
Cấp cho các hộ và khi đó thì chúng tôi bắt các hộ là cam kết để thoát nghèo bền vững là phải chăm sóc chăn nuôi bò đến tận khi bò đã sinh sản. Chúng tôi cũng phối hợp cùng với cơ quan chuyên môn các xã là đi các quy trình là lựa chọn đối con bò.
Định kỳ có chuyên môn chỉ đạo là trong quá trình theo dõi, chăm sóc trong quá trình khi bà con bắt bò về.
Như tiêm phòng định kỳ, hướng dẫn và bước đầu cũng hướng dẫn một số chậm một phần thức ăn chăn nuôi.
Cũng và liên tục giao cán bộ khuyến nông cơ sở cũng như cán bộ thú y cơ sở là bám sát đối với bà con nông dân trưởng hộ để làm theo dõi đưa mô hình thành công.
Nhờ những nguồn lợi thu được từ con bò giống sinh sản được huyện hỗ trợ.
Gia đình anh Nguyễn Văn Khoa ở xã Hùng Sơn đã có thêm kinh phí để xây dựng và mở rộng mô hình chăn nuôi lợn thịt.
Hiện tại với 40 con lợn, xuất chuồng hai lứa một năm, gia đình anh thu nhập hàng chục triệu đồng.
Không chỉ thoát nghèo, anh còn xây sửa lại được nhà cửa.
Con bò này phát triển cũng rất chi là tốt, có cũng thay đổi đáng kể. Công ăn việc làm, tôi cũng đầu tiên là nói về công ăn việc làm là các cháu nó những ngày các cháu nó nghỉ học thì nó có cái việc để chăm sóc gia đình.
Địa bàn nông thôn, đặc biệt những khu vực khó khăn là có cái sự tiến bộ rất là tích cực cả về cơ sở hạ tầng lẫn cái thu nhập của bà con người dân ở đó.
Đặc biệt là đối với cái nhóm đối tượng hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Các đối tượng được nhận từ chương trình này thì cho thấy cái hiệu quả kinh tế rất là rõ rệt.
Thế và người dân thì đã ổn định là khi có được cái vật nuôi có cái kinh tế giá trị cao, thế và phù hợp với cái điều kiện thực tế tại địa bàn.
Năm 2017, Hiệp Hòa đã trích gần 2 tỷ đồng để hỗ trợ giống vật nuôi và hơn 1 tỷ đồng cung cấp vật tư chăn nuôi cho bà con.
Nhờ đó mà gần 2.000 hộ gia đình được thụ hưởng đã thoát nghèo.
năm hai nghìn mười tám địa phương phấn đấu giảm từ một năm đến hai tổng hộ nghèo trên toàn huyện theo nghị quyết đại hội đảng bộ huyện lần thứ hai mươi ba đã đề ra
Năm đến 2% tổng hộ nghèo trên toàn huyện, theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 23 đã đề ra.